Bộ Y tế đã khai trương cổng công khai y tế nhằm giúp người dân có thể giám sát các dịch vụ do ngành y tế cung cấp.
Như là giá thuốc, giá trang thiết bị y tế, giá vật tư y tế.
Đây là một nỗ lực nhằm công khai minh bạch thông tin giá cả, chi phí dịch vụ, thiết bị y tế.
Để góp phần ngăn chặn tình trạng thổi giá trong thời gian qua.
Tuy nhiên, đây có phải là giải pháp tối ưu để những hành vi trục lợi từ dịch vụ y tế không tiếp tục tái diễn?
Có 5 lĩnh vực được công khai trong cổng công khai y tế.
Dược, trang thiết bị y tế, an toàn thực phẩm, dịch vụ y tế, công khai về thủ tục hành chính.
Trong đó, chú trọng thủ tục cấp phép đối với các mặt hàng dược, trang thiết bị y tế.
Cũng theo Bộ Y tế, quyết tâm công khai giá của những lĩnh vực trên.
Một phần là để ngăn chặn những tiêu cực về việc thổi giá xảy ra trong thời gian qua.
Với cái cổng thông tin như vậy thì chúng tôi hy vọng là các cái đơn vị cơ sở y tế và các cơ quan chức năng.
Chúng ta có thêm một cái kênh thông tin.
Tham khảo, tránh các hiện tượng tiêu cực như thổi giá hoặc đội giá hoặc những cái hiện tượng xấu.
Mà gây ảnh hưởng đến uy tín của ngành y tế trong thời gian vừa qua.
Trước đây, hầu hết giá các trang thiết bị y tế đều là những con số bí mật.
Chỉ có người mua và người bán mới biết.
Bệnh viện hay cơ sở y tế nào muốn biết thì phải đi tìm hiểu.
Chính vì vậy đã có chuyện cùng một thiết bị có cùng hãng sản xuất, cùng tính năng.
Nhưng mức giá chênh lệch thì có thể lên tới hàng chục tỷ đồng.
Và tất nhiên, những vụ.
Thổi giá đó nếu như không bị phát hiện thì chắc chắn rằng cho đến bây giờ.
Nó vẫn còn là những bí mật kèm theo những toan tính, vụ lợi núp bóng đằng sau.
Trong cổng công khai y tế, Bộ Y tế đã công khai gần như toàn bộ những thông tin vốn được giữ kín.
Mà người dân và doanh nghiệp quan tâm bấy lâu.
Tuy nhiên, theo nhận định của một số chuyên gia.
Việc công khai giá trang thiết bị y tế là một bước cần thiết để minh bạch mặt bằng thị trường.
Nhưng chưa chắc đã có thể ngăn chặn tình trạng kê khống trong các dự án mua sắm.
Được sự chỉ đạo của lãnh đạo bộ thì đã phối hợp với các cơ quan chức năng.
Để xây dựng và trình Chính phủ ban hành cái khung pháp lý về quản lý trang thiết bị y tế.
Cụ thể là các nghị định 36, 169 về quản lý trang thiết bị y tế.
Để đáp ứng được yêu cầu hội nhập trong khu vực.
Tuy nhiên, dù thế nào thì đây cũng là động thái đáng hoan nghênh của Bộ Y tế.
Sau hàng loạt các tiêu cực về tình trạng thổi giá, nâng khống thời gian qua.
Vấn đề là để ngăn chặn, chấm dứt hoàn toàn.
Thì còn nhiều điều cần phải làm, vì đây mới chỉ là điều kiện cần chứ chưa đủ.